Sau khi liên tiếp phát hiện và xử lý các hành vi sử dụng rượu bia, chất kích thích.
Tại các quán bar, cơ sở kinh doanh có điều kiện, công an huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang.
Đã tăng cường công tác kiểm tra, tuyên truyền, nhắc nhở và cương quyết xử lý.
Đối với các cơ sở kinh doanh vi phạm các quy định của pháp luật.
Đồng thời tăng cường kiểm tra xử lý người điều khiển phương tiện giao thông vi phạm nồng độ cồn.
Góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Quán bar The Light, tổ dân phố My Điền 2, thị trấn Nánh, ngày 9 tháng 7 năm 2000.
Tại thời điểm cơ quan công an kiểm tra, có hàng trăm người đang tụ tập sử dụng rượu bia và chất kích thích.
Đặc biệt, sau khi test nhanh, có hơn 50 người dương tính với ma túy.
Ngày 19 tháng 7, Công an huyện Việt Yên đã đề nghị Ủy ban Nhân dân huyện tiến hành xử phạt hành chính.
Và tước giấy phép kinh doanh 9 tháng đối với chủ cơ sở kinh doanh này.
Lực lượng công an huyện cũng đã chỉ đạo đội.
Cảnh sát giao thông, quản lý hành chính, các đội nghiệp vụ.
Đặc biệt nữa là công an thị trấn Lếnh và Quang Châu trên địa bàn để làm tốt công tác tuần tra kiểm soát.
Kiểm tra những cái quán bar trá hình thực hiện những đã có đăng ký kinh doanh về cái cà phê giải khát trên địa bàn.
Thì đến nay cơ bản thì đã được ổn định.
Không chỉ mạnh tay trong công tác xử lý, công an huyện Việt Yên còn thường xuyên phối hợp công an thị trấn Nánh.
Tiến hành kiểm tra việc chấp hành xử phạt của cơ sở vi phạm.
Đồng thời, thường xuyên tuyên truyền, nhắc nhở các cơ sở kinh doanh đang hoạt động trên địa bàn.
Chấp hành nghiêm các quy định của pháp luật.
Đặc biệt, để hạn chế việc thanh thiếu niên tụ tập sử dụng rượu bia, chất kích thích.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an huyện tăng cường công tác tuần tra kiểm soát.
Xử lý các vi phạm về nồng độ cồn gần khu vực nhà hàng quán bar trên địa bàn.
Hoặc dừng kiểm soát tại những khu vực, tuyến đường trọng điểm vào các khung giờ cao điểm.
Có mặt cùng tổ tuần tra kiểm soát giao thông công an huyện tại đoạn đường gom.
Khu vực tổ dân phố My Điển 2, thị trấn Nánh, thời điểm 22 giờ đêm.
Chỉ sau hơn
Giờ tiến hành dừng đỗ và kiểm tra người điều khiển giao thông.
Tổ công tác phát hiện và xử lý 8 trường hợp vi phạm nồng độ cồn.

Hôm nay công ty tôi có tổ chức liên hoan và tôi có lỡ uống rất là nhiều và thổi nồng độ cồn thì quá nồng độ cồn. Việc kiểm tra, phát hiện và xử lý mạnh tay với các cơ sở kinh doanh vi phạm quy định pháp luật cũng như công.
Tác tăng cường tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm về nồng độ cồn của lực lượng công an huyện Việt Yên trong thời gian qua.
Đã góp phần đảm bảo tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.